Từ đầu mùa khô đến nay, tỉnh Cà Mau đã có hơn 900 điểm sụt lún, gây hư hỏng nhiều tuyến đường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Hiện tỉnh Cà Mau có hơn 900 vị trí sụt lún, tập trung ở vùng ngọt hóa Trần Văn Thời.
Gần 22 km đường giao thông, trong đó có cả tuyến đê biển quốc phòng ở biển Tây bị hư hỏng.
Nguyên nhân được xác định là do hạn hán kéo dài khiến cho các tuyến kênh bị cạn.
Hiện địa phương đang cân nhắc khả năng đưa nước mặn vào các con kênh để ngăn sụt lún.
Nhưng thực tế đưa như thế nào, lượng nước bao nhiêu đang là bài toán khó.